Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây, hôm nay ở Bắc Bộ và cả Trung Bộ đều có nắng nóng trên diện rộng.
Theo dự báo, hôm nay và ngày mai sẽ là hai ngày mà vùng áp thấp phía Tây hoạt động mạnh nhất.
Vì thế nắng nóng ở Bắc Bộ và miền Trung sẽ được đẩy tới đỉnh điểm.
Cụ thể ở khu vực các tỉnh Sơn La, Hòa Bình và vùng từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai sẽ có nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Trong khi đó ở các khu vực khác ở Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Thời gian có nhiệt độ ở mức nắng nóng cao tập trung vào trưa và chiều.
Đây cũng là khoảng thời gian mà độ ẩm trong không khí giảm thấp, nhất là ở khu vực miền Trung.
Có nơi độ ẩm chỉ khoảng từ 30 đến 40% nên cảm giác nóng rát càng trở nên khó chịu hơn.
Và nguy cơ cháy nổ, cháy rừng là rất cao, người dân cần hết sức lưu ý.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai vẫn nằm trong trường phân kỳ gió.
Của khối khí biển ở các tầng khí quyển trên cao nên trên các khu vực chỉ có.
Mưa rào và rông ở một vài nơi, chủ yếu xảy ra về thời điểm chiều tối và đêm.
Còn ban ngày thời tiết phổ biến tạnh ráo có nắng.
Ở Tây Nguyên có nơi nắng nóng, nhiệt độ trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có nắng nóng, riêng miền Đông Nam Bộ có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Và Bắc Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió nam cường độ ở mức cấp 5.
Riêng khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ về chiều tối và đêm.
Có lúc gió mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.